Chúng tôi như lạc vào một vương quốc đá với muôn ngàn vẻ kỳ thú và hấp dẫn.
Những người bạn am hiểu về địa chất đã kể cho chúng tôi nghe câu chuyện về thuở bình minh của vương quốc đá, nơi thềm cổ của con sông dài nhất Tây Nguyên này.
Đó là câu chuyện về cơn kiến tạo địa chất của trái đất, cách đây hàng tỷ năm có lẽ.
Chuyện rằng trên nền đá cổ phía Bắc Tây Nguyên có một vùng đất rộng lớn mang tên gọi Gia Lai.
Cái tên ấy có nguồn gốc từ chữ Gia Rai, là tên riêng của một bộ tộc người bản địa, định cư từ xa xưa trên vùng đất này.
Ngày nay, nhiều dân tộc vùng Đông Nam Á vẫn gọi vùng đất ấy bằng cái tên xưa mang ý nghĩa gốc của nó.
Ray hay Ia Grai có nghĩa là vùng đất của những người Gia Rai.
Có lẽ sẽ không quá khi gọi Gia Lai là miền di sản.
Trên vùng đất này, mỗi dòng sông, ngọn núi đều cất tinh trong mình những vỉa trầm tích văn hóa lịch sử đầy bí ẩn cần được giải mã.
Hãy bắt đầu khám phá Gia Lai từ hồ Tơ Nưng.
Thắng cảnh được mệnh danh là Biển Hồ hay đôi mắt Pleiku, nằm cách trung tâm thành phố 6 km về hướng Bắc.
Tơ Nưng là tên một làng xưa trên đất Gia Rai huyền thoại.
Chuyện kể rằng, làng Tơ Nưng xưa kia chủ phú và tươi đẹp. Dân làng sống yên vui, hòa thuận.
Bỗng một hôm có ngọn núi lửa to ập xuống, vùi lấp làng Tơ Nưng.
Những người sống sót khóc thương làng mãi không nguôi. Nước mắt chảy thành hồ, hồ rộng và sâu như biển, nên gọi là biển hồ.
Người Gia Rai còn gọi cái hồ nước mắt ấy là Tơ Nưng, như để lưu lại nỗi hoài vọng về buôn làng xa xưa và những người đã khuất.
Câu chuyện về sự tích Biển Hồ của người Gia Lai tưởng chừng như đầy chất hoang đường, huyền thoại ấy.
Thật ra lại là hình ảnh phản chiếu.
Cùng sinh động của lịch sử kiến tạo trái đất.
Biển Hồ nguyên là một miệng núi lửa đã ngưng hoạt động cách đây hàng triệu năm.
Đi nhiều nơi trên địa phận tỉnh Gia Lai ngày nay, người ta có thể bắt gặp vô số vết tích về sự vận động của vỏ trái đất.
Với dòng dung nham tuôn trào, đem đến cho cả vùng đất rộng lớn này sự trù phú của đất đai và biết bao kỳ quan địa chất.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học của Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Vùng thượng nguồn sông Ba, Đông Bắc Gia Lai, nằm ở rìa Tây, Tây Nam của địa khối Kon Tum.
Là một trong những địa khối chứa loại đất đá cổ nhất Đông Dương, có tuổi đá đến 2,5 tỷ năm.
Thế nhưng chính khu vực này cũng chứa những loại đá trẻ nhất Việt Nam.
Thú vị hơn là cả những loại đá già nhất và trẻ nhất Việt Nam này đều được đặt tên theo các địa danh của Gia Lai.
Phức hệ đá rìa khối nâng Kon Tum.
Có tên là Canát, là tên của thị trấn huyện lỵ Kbang.
Hay hệ tầng Con Cót có tuổi 2,5 tỷ năm, phát lộ nhiều ở thượng lưu sông Ba.
Cũng được lấy theo tên của một làng Ba Na ở huyện Kbang.
Qua nghiên cứu, các nhà địa chất cũng đã chỉ ra những giá trị về cảnh quan địa hình vùng thượng nguồn sông Ba, Gia Lai.
Theo đó, cuộc vận động vỏ trái đất làm phun trào bazan, tạo cho địa hình cao nguyên những thác nước hùng vĩ tuyệt đẹp.
Quá trình nhiệt độ giảm, bề mặt trái đất co thắt, tạo nên những vỉa đá bazan dạng cột được sắp xếp ngoạn mục như bởi bàn tay kỳ bí của tạo hóa.
Các đặc điểm của phong hóa địa chất như đá bazan cho màu nâu đỏ, đá granite phong hóa có màu nâu sáng.
Cùng các biểu hiện của hoạt động kiến tạo, nâng, đứt gãy, mặt trượt, tạo cho vùng Gia Lai những cảnh sắc thiên nhiên kỳ vĩ.
Những kết quả nghiên cứu của các nhà địa chất mới đây cho thấy, thung lũng sông Ba từ Kbang đến An Khê trên địa bàn Gia Lai được hình thành trong giai đoạn kiến tạo khoảng 23 triệu năm trở lại đây.
Các hố khai quật dọc theo thung lũng đã làm phát lộ nhiều giá trị về địa chất, địa mạo cũng như khảo cổ học.
Các nhà khoa học đã xác lập được 7 dạng di sản cho vùng nghiên cứu.
Có nhiều dạng địa hình, nhiều giai đoạn phát triển địa hình từ già.
Đến trẻ. Tuổi cổ nhất là Neogen, khoảng 23 triệu năm, tương ứng với bề mặt san bằng sót trên bề mặt đỉnh núi Kon Ka Kinh, cao 1.600 đến 1.700 mét.
Trong khu vực bảo tồn Kon Ka Kinh, tồn tại nhiều thác nước với vẻ đẹp hùng vĩ và huyền ảo.
Các thác nước có nhiều bậc là hình ảnh thu nhỏ của cao nguyên xếp tầng, đại diện cho địa mạo khu vực Tây Nguyên.
Các nhà địa chất cho rằng, ở phương diện địa mạo, những vết lộ địa chất với cấu tạo đặc biệt của đá hay những cấu trúc lạ mắt của thiên nhiên vùng đất này đều xứng đáng được xếp vào hàng di sản.
Những nghiên cứu này cho phép Gia Lai được đề xuất trở thành công viên địa chất toàn cầu.

Kiến phạm vi công viên địa chất trong hồ sơ trình UNESCO của Gia Lai là phần lớn huyện Kbang, thị xã An Khê và một phần các huyện Mang Yang và Đắk Đoa.
Tổng diện tích khoảng 2.500 km².
Công viên địa chất gồm toàn bộ vườn quốc gia Kon Ka Kinh trên cao nguyên Pleiku và khu bảo tồn thiên nhiên Kon Chư Răng trên cao nguyên Công Hà Nừng, cùng phần thung lũng sông Ba chuyển tiếp giữa chúng.
Tại Việt Nam.
Hiện nay chúng ta mới có hai công viên địa chất toàn cầu là công viên cao nguyên đá Đồng Văn và công viên non nước Cao Bằng.
Từ khi thành lập và được UNESCO công nhận, hai công viên địa chất toàn cầu này đã thật sự góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội và đặc biệt là về phát triển du lịch của hai địa phương.
Thành công của Hà Giang và Cao Bằng đã thu hút sự chú ý của nhiều tỉnh, thành phố.
Và Gia Lai cũng không nằm ngoài sự quan tâm đó.
Trên sườn đông của dãy Trường Sơn, trải dài nơi mái nhà Tây Nguyên, có một dòng sông miệt mài đưa nước từ đỉnh Ngọc Rô Kon Tum, len lỏi giữa rừng núi âm u, vắt mình qua thác ghềnh gào thét, hay uốn lượn nơi cánh đồng màu mỡ, để rồi về với biển qua cửa Đà Rằng, Phú Yên.
Đó là sông Ba.
Trong hành trình từ nguồn về biển dài hơn 300 cây số ấy, sông Ba đã ưu ái chọn Gia Lai làm nơi cất giấu những bí mật về buổi sơ khai của loài người.
Những bí mật mà khi phát lộ đã làm chấn động giới nghiên cứu quốc tế.
Ngày 11 tháng 4 năm 2016, tại Hà Nội, Viện Khảo cổ học Việt Nam đã công bố những kết quả nghiên cứu ban đầu ở An Khê, Gia Lai về việc phát hiện di tích khảo cổ học sơ kỳ thời đại đá cũ ở Việt Nam.
Liên quan đến văn hóa người đứng thẳng, có niên đại từ 77 đến 80 vạn năm.
Sau phát hiện này, ngày 31 tháng 10 năm 2016 tại Gia Lai, một hội thảo khoa học quốc tế về thời đại đồ đá cũ ở Việt Nam trong bối cảnh khu vực được Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam cùng tỉnh Gia Lai tổ chức.
Tại hội thảo, những nhận định ban đầu của các nhà khoa học quốc tế được đưa ra.
Đó là kỹ nghệ ghẻ hai mặt và rỉu tay trong các di tích ở An Khê rất cổ xưa, đặc trưng cho sơ kỳ đá cũ của nhân loại.
Những phát hiện này có ý nghĩa quan trọng trong nhận thức về lịch sử vùng đất và cuộc sống của tổ tiên loài người mấy chục vạn năm về trước.
Viện Khảo cổ học đã phối hợp với các chuyên gia về thời đại đồ đá cũ của Viện Hàn lâm.
Khoa học Liên bang Nga tiến hành khai quật ở khu vực này, chúng tôi đã xác nhận được một cụm các di tích thuộc sơ kỳ thời đại đồ đá cũ có tầng văn hóa ổn định, có đủ các điều kiện để chúng ta khẳng định về sự xuất hiện đầu tiên của loài người.
Ngược dòng thời gian, từ năm 2014, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Khắc Sử và chuyên gia khảo cổ học Phan Thanh Toàn ở Viện Khảo cổ học Việt Nam đã điều tra khảo cổ học ở vùng thượng lưu sông Ba, tại khu vực Gò Đá, thị xã An Khê.
Dựa vào hố đào rộng hàng nghìn mét vuông, với độ cao trung bình 3 mét, đã phát hiện được hàng nghìn hiện vật có vết ghè đẽo của con người.
Đây là nguồn sử liệu quan trọng cho phép các nhà khoa học bổ sung những nhận thức mới về vùng đất và sự xuất hiện của tổ tiên con người hiện đại là chúng ta ngày nay.

Nói một thời gian dài chúng ta đã không chú ý đến cái vùng đất Nam Tây Nguyên này.
Và chính vì thế mà cái việc phát hiện cái sơ kỳ đó là cụ An Khê nó khá muộn màng.
Chúng ta đã đi tìm một cái di chỉ đồ đá cũ trong cả cuộc đời.
Và bây giờ thì người ta đã tìm ra được nó ở trên cái mảnh đất Tây Nguyên.
Và tôi cho rằng đây là cái không chỉ cái niềm tự hào của người Việt Nam, của các nhà khảo cổ Việt Nam, mà là niềm tự hào của cả giới khảo cổ học Đông Nam Á.
Kể từ khi phát hiện di tích sơ kỳ đá cũ ở An Khê vào năm 2014 đến nay.
Các nhà khảo cổ Việt Nam và Liên bang Nga đã tiến hành nhiều đợt vừa khai quật.
Vừa điều.

Trong các hoạt động này, các nhà khảo cổ đã phát hiện mới hàng chục địa điểm.
Thu thập được nhiều hiện vật có giá trị.
Phục vụ công tác nghiên cứu về sự tồn tại của người đứng thẳng Homo erectus.
Các di tích đá cũ đã được khai quật ở An Khê đều có địa tầng nguyên vẹn.
Những loại hình công cụ chính tìm thấy trong các di tích này là công cụ ghè hai mặt.
Rìu tay, công cụ ghè hết một mặt, mũi nhọn, mũi nhọn tam diện, dao, nạo, hòn ghè, chày, hạch đá và mảnh tước.
Ai mà nhận ra được những cái công cụ bằng đá cuội như thế này rất khó. Mình phải biết được những cái vết mà con người đập nó khác với con vết vỡ tự nhiên như thế nào. Nếu như nó vỡ tự nhiên.
dao nạo hòn ghè chày hạch đá và mảnh tước
Đó là nơi nào mà chúng tôi tìm thấy được những cái nguồn nguyên liệu bằng đá quartz.
Đây là cái nguồn nguyên liệu chính để cái cư dân cổ họ sử dụng làm những cái công cụ lao động.
Và những cái hòn đá như thế này thì chúng tôi dễ dàng tìm thấy những cái di chỉ xung quanh đấy.
Trên cơ sở địa tầng này, chúng tôi xác nhận rằng là ở đây có vết tích cư trú của con người.
Đặc biệt là khi mà đã phát hiện ở đây những cái công cụ lao động rất là cổ xưa.
Bằng đá quartzite, đá quắc và ghè đẽo thô sơ tạo ra những cái chopper.
Rồi những cái mũi nhọn.
Đây là những cái công cụ mà của con người.
Các nhà khảo cổ học đã phân tích hai mẫu thiên thạch để xác định niên đại của di chỉ.
Với kết quả này, An Khê cũng được ghi vào bản đồ thế giới.
Là một trong những nơi lưu giữ dấu tích văn hóa của tổ tiên loài người.
Người đứng thẳng là tổ tiên trực tiếp của người hiện đại.
Những phát hiện về di tích sơ kỳ đá cũ ở An Khê.
Đã thu hút sự quan tâm của các nhà khoa học quốc tế.
Tế.
Trong suốt thời gian tiếp theo.
Các nhà khoa học Việt Nam đã cùng các nhà khoa học.
Ở Viện Khảo cổ học và Dân tộc học Novosibirsk, Liên bang Nga.
Tiến hành nhiều đợt khai quật khác bằng phương pháp hiện đại.
Và đã thu thập thêm được nhiều hiện vật có giá trị.
Chúng tôi đã bắt đầu các cuộc khai quật trên vùng đất An Khê.
Tuy mới là những cuộc khai quật ban đầu.
Nhưng đã hé lộ cho chúng ta rất nhiều.
Về các dấu vết văn hóa của những cư dân cổ xưa nhất.
của thời đại sư trì đồ đá cũ ở đây

Công cụ lao động phát hiện được ở đây.
Chính là những công cụ lao động của người đứng thẳng.
Đây chính là tổ tiên sinh ra những người khôn ngoan như chúng ta bây giờ.
Đây là những cư dân đã có mặt ở nhiều nơi trên thế giới.
Những tư liệu thu được ở đây khẳng định rằng.
Đã có người đứng thẳng, đến đây từ rất sớm.
Những kết quả khảo cổ học này tại An Khê, Gia Lai.
Đã hé lộ những dấu vết lịch sử gây chấn động giới nghiên cứu thế giới.
Di tích sơ kỳ đá cũ của thị xã An Khê.
Vừa được phát hiện.
Chính là mốc mở đầu cổ nhất mà giới khoa học biết.
Về sự xuất hiện của con người.
Và di tồn văn hóa của họ trên lãnh thổ Việt Nam.
Phát hiện này là bằng chứng khẳng định.
Thượng lưu sông Ba, vùng đất An Khê.
Là địa bàn sinh sống của cộng đồng cư dân cổ.
Cách đây khoảng trên dưới 80 vạn năm.
Thềm cổ sông Ba ở Tây Nguyên.
Là nơi kết tinh thành tựu của nhân loại.
Ở giai đoạn cổ xưa nhất.
Giai đoạn người vượn đứng thẳng.
Là một trong những tổ tiên trực tiếp.
Của người hiện đại trên thế giới.
Những nghiên cứu này đã tạo tiền đề.
Cho việc biên soạn lịch sử quốc gia.
Gợi mở khả năng sẽ xây dựng khu vực An Khê.
Trở thành một trung tâm nghiên cứu.
Về lịch sử, văn hóa, tiến hóa của nhân loại.
Sông Ba trước năm
Người ta chỉ biết dòng sông này.
Chảy qua những cánh đồng.
Đã được con người khai phá từ lâu.
Nhưng chắc chưa nhiều người biết rằng.
Nơi thượng nguồn của con sông này.
Trên mảnh đất Gia Lai.
Từng là một trong những cái nôi của loài người.
Gia Lai là mảnh đất chứa đựng.
Những mảng trầm tích văn hóa.
Lịch sử vô cùng phong phú và quý giá.
Gia Lai, từ sâu thẳm thời gian.
Các vỉa trầm tích bất ngờ mở ra.
Hé lộ những vầng hồi quang rực rỡ.
Những phát hiện về dấu vết.
Tượng người đứng thẳng cổ xưa.
Đã giúp con người thời hiện đại hiểu thêm.
Về những giai đoạn tiến hóa của nhân loại.
Và tiến trình hình thành lịch sử.
Văn hóa của cư dân đất Việt.
Về với sông Ba.
Dù là lúc hăm hở lên đường khám phá.
Những thắng cảnh thiên nhiên.
Nguyên sơ kỳ tú bên thềm đá cổ.
Hay những khi lặng lẽ.
Lắng nghe tiếng thầm thì.
Của mẩu rìu đá vạn năm trong bảo tàng lịch sử.
Lúc nào trong tôi cũng tràn đầy ngạc nhiên.
Và háo hức.
Quê hương trong tôi quen mà lạ vô cùng.